Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt một người phụ nữ.
Tát nữ nhân viên công ty môi trường số tiền 6,5 triệu đồng.
Theo đó, người phụ nữ này bị phạt về hành vi cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Nhưng không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày mười tháng 10, một nhân viên phòng kinh doanh công ty cổ phần đô thị và môi trường Đắk Lắk.
Cùng với ba công nhân đến đường Lý Thái Tổ, phường Tân An thực hiện công việc cắt tỉa, nâng tán cây xanh.
Lúc này người phụ nữ là chủ nhà trước gốc cây đã có hành vi xúc phạm, ngăn cản việc cắt tỉa và lao vào.
Tát mạnh vào mặt nữ nhân viên trên.
Bên cạnh đó, người phụ nữ còn níu thùng xe chuyên dùng để cắt cây, đứng phía dưới không cho công nhân ném cành cây xuống.